Cách đây 30 năm, quân tình nguyện Việt Nam đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ quốc tế ở Campuchia.
Sự giúp đỡ trí tình trong sáng và sự hy sinh vô cùng to lớn của nhân dân Việt Nam.
Của quân đội nhân dân Việt Nam là không thể phủ nhận, không thể phai mờ trong lịch sử.
Thời thế có thể đổi thay, nhưng tình đoàn kết Việt Nam Campuchia không bao giờ thay đổi.
Đó là tình đoàn kết liên minh chiến đấu, được trải qua thử thách của thời gian và thực tế lịch sử.
Được xây đắp bằng máu xương của nhân dân hai nước.
Tình hữu nghị vô cùng đặc biệt, thiêng liêng là tài sản vô giá của hai dân tộc.
Là cơ sở nền tảng vững chắc để hai nước tiếp tục phát huy trong giai đoạn hiện nay và tương lai.
Nhân dịp này, phóng viên của truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Về cuộc chiến vì hòa bình thế giới này cũng như mối quan hệ giữa hai nước Việt Nam Campuchia.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa ông, vào thời điểm năm 1979, đất nước ta còn rất là nhiều những khó khăn.
Khi mà chúng ta vừa có được hòa bình thống nhất và bắt đầu công cuộc dựng xây.
Nhưng vào thời điểm đó thì ta vẫn quyết định là giúp đỡ nước bạn.
Ngay sau năm 75 chỉ vài năm, đến năm 77, lực lượng diệt chủng Khmer Đỏ.
Pol Pot đã phát động chiến tranh biên giới để chống Việt Nam.
Và chúng ta bắt buộc phải bước vào một cái cuộc chiến tranh mới.
Trước hết để tự vệ, để bảo vệ Tổ quốc mình.
Và sau đó là để giúp nhân dân Campuchia thoát khỏi nạn diệt chủng.
Nên nhớ là lúc bấy giờ chúng ta không chỉ là một cuộc chiến tranh ở Campuchia.
Mà chúng ta còn một cuộc chiến tranh nữa ở biên giới phía Bắc.
Chúng ta đã vượt qua hai cái cuộc chiến tranh ấy.
Chúng ta bảo vệ được chủ quyền lãnh thổ.
Chúng ta xây dựng lại cái nền hòa bình.
Cho đất nước, củng cố và duy trì được cái mối quan hệ với các nước láng giềng.
Tôi cho đấy là một cái thành tựu vĩ đại của Đảng, của quân đội và nhân dân ta trong bối cảnh ấy.
Mặc dù chúng ta phải trả cái giá rất nặng nề và trong thời gian rất lâu dài.
Thứ trưởng cũng có thể chia sẻ về vai trò của Việt Nam nói chung.
Cũng như là quân đội nhân dân Việt Nam nói riêng trong cuộc chiến này?
Có thể nói rằng là trong cái cuộc chiến tranh để mà bảo vệ biên giới Tây Nam.
Cũng như là để tiêu diệt cái bè lũ diệt chủng Pol Pot.
Thì cái nhân tố chính phải nói là bộ đội quân tình nguyện Việt Nam.
Nhưng mà bên cạnh đó là một nhân tố đặc biệt quan trọng không thể thiếu.
Đấy là cái lực lượng của cách mạng Campuchia.
Và họ đã thay mặt nhân dân Campuchia đề nghị chúng ta là đưa quân sang Campuchia.
Để cứu hàng triệu dân Campuchia còn sót lại thoát khỏi cái nạn diệt chủng.
Như vậy chúng ta là một cái đội quân chiến đấu để bảo vệ Tổ quốc.
Chúng ta là một đội quân chiến đấu để mà tiêu diệt cái tàn quân của Khmer Đỏ.
Nhưng đồng thời chúng ta là một đội quân công tác để mà giúp nhân dân Campuchia thoát khỏi nạn diệt chủng.
Xây dựng lại cuộc sống mới và có được những cái nền tảng ban đầu để mà họ tự lực phát triển đất nước tốt đẹp.
Như đến ngày hôm nay.
Còn nếu như nhìn ở hiện tại thì Thứ trưởng đánh giá như thế nào về quan hệ Việt Nam Campuchia?
Cái mối quan hệ của ta với Campuchia hiện nay ấy, nó xuất phát từ những cái quá khứ tốt đẹp.
Rồi nó cũng có những cái thăng trầm và có những cái tổn thương rất nặng nề.
Và chúng ta đã đủ những gì trong quá khứ để hiểu rằng cái tương lai chỉ phải tốt đẹp hơn.
Chúng ta đã có cái quan hệ chính trị rất là tốt với Campuchia.
Quan hệ kinh tế, văn hóa xã hội cũng rất là tốt đẹp.
Cái tuyến biên giới Việt Nam.
Campuchia có rất nhiều khó khăn trong cái phân chia phân giới cắm mốc.
Do là lịch sử để lại từ thời Pháp, thời Mỹ, rồi cả những cái triều đại trước nữa.
Nhưng cho đến nay chúng ta cũng đã hoàn thành cho đến 85%.
Và còn 15% nữa đã định hướng.
Và đặc biệt là cái quan hệ giữa nhân dân hai nước.
Thì càng ngày nó càng gắn bó tốt đẹp hơn.